Vang và những đóng góp của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành. Dự buổi gặp mặt có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Phó Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, đại diện lãnh đạo các cơ quan, đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng và Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm khẳng định suốt 77 năm qua, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã phát huy truyền thống anh hùng, làm nòng cốt trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân, gắn với thế trận an ninh nhân dân, không ngừng nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh, trình độ và khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Lực lượng công an nhân dân và quân đội nhân dân luôn chung sức, đồng lòng, đồng tâm hiệp lực, đoàn kết, phối hợp chặt chẽ, hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang nhấn mạnh việc tổ chức gặp mặt giữa lãnh đạo hai lực lượng đã thể hiện sự đoàn kết, gắn bó, thống nhất về ý chí và hành động của lãnh đạo hai bộ, cũng như cán bộ chiến sĩ, quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đặc biệt trong năm 2021, hai lực lượng đã phối hợp bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia, đảm bảo an ninh trật tự trên khu vực biên giới, biển đảo và thế trận khu vực phòng thủ.
Đồng thời phối hợp đấu tranh.
Phòng chống hiệu quả các loại tội phạm vi phạm pháp luật.
Đại tướng Phan Văn Giang mong muốn thời gian tới, hai bộ, hai lực lượng tiếp tục đoàn kết, sát cánh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả phối hợp của hai lực lượng trong thời gian qua, đặc biệt là kết quả công tác phối hợp thực hiện Nghị định số 03 năm 2019 của Chính phủ.
Chủ tịch nước đề nghị hai bộ tiếp tục phối hợp chặt chẽ cả về thực hiện nhiệm vụ chính trị, giữ vững an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ lực lượng vũ trang và tổ chức xây dựng lực lượng công an quân đội ngày càng vững mạnh, đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành họp đợt 2 của phiên họp thứ 6.
Trong đợt 2, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét việc sửa đổi nghị quyết 524/2012 UBTVQH 13 ngày 20 tháng 9 năm 2012 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về một số chế độ chi tiêu bảo đảm hoạt động của Quốc hội, báo cáo công tác dân nguyện tháng 11 của Quốc hội, xem xét thông qua chương trình công tác năm 2022 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cùng với đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục cho ý kiến về dự thảo nghị quyết thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Cần Thơ.
Dự thảo nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Cũng tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế năm 2021, xem xét thông qua chương trình hoạt động đối ngoại năm 2022 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và cho ý kiến về chương trình đối ngoại, hợp tác quốc tế của Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, các nhóm nghị sĩ hữu nghị, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Kiểm toán Nhà nước và Văn phòng Quốc hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị phòng ngừa vi phạm tội phạm trong chuyển đổi nền kinh tế số và đảm bảo an ninh thông tin mạng đối với dịch vụ nội dung số tại Việt Nam.
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Kim Anh, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ngành, các đơn vị trực thuộc Bộ Công an theo hình thức trực tiếp và trực tuyến cùng Công an 63 tỉnh, thành phố. Báo cáo tổng quan của Bộ Công an về tình hình vi phạm, tội phạm trong chuyển đổi nền kinh tế số và đảm bảo an ninh thông tin mạng đối với dịch vụ nội dung số tại Việt Nam nêu rõ, trước diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật trong lĩnh vực này, Bộ Công an đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp, công tác nghiệp vụ, phối hợp chặt chẽ với các ban, bộ, ngành, đơn vị có liên quan để phòng ngừa, ngăn chặn. Tại hội nghị, các đại biểu đã tham luận các chủ đề như thực trạng, giải pháp, định hướng.